Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, việc tổ chức thực hiện bảo hiểm xã hội trong những năm qua đã góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, xã hội ở các địa phương.
Tuy nhiên tại Bắc Kạn, một số doanh nghiệp ngoài quốc doanh vẫn cố tình chây ý trốn đóng, nợ đóng bảo hiểm xã hội, làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động.
Trong khi đó, một bộ phận người lao động chưa hiểu hết về ý nghĩa và tầm quan trọng của việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Qua phóng sự sau đây, quý vị sẽ có một cái nhìn đầy đủ hơn về công tác vận động các doanh nghiệp ngoài quốc doanh trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn tham gia bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Bắc Kạn là một tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn.
Điều kiện kinh tế xã hội, cơ sở vật chất hạ tầng còn hạn chế. Sản xuất nông lâm nghiệp là chủ yếu, chiếm hơn 80%.
Số lượng doanh nghiệp ngoài quốc doanh tuy ít, nhưng đã đóng góp một phần không nhỏ trong việc thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, tạo công ăn việc làm cho người dân.
Tính đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2016, toàn tỉnh Bắc Kạn có 270 doanh nghiệp ngoài quốc doanh đăng ký tham gia hệ thống an sinh xã hội cho 2.345 lao động.
Việc quan tâm thực hiện đầy đủ các chế độ chính sách bảo hiểm xã hội.
Không chỉ góp phần đảm bảo an sinh xã hội mà còn mang lại rất nhiều quyền lợi thiết thực cho người lao động, lực lượng chính tại các doanh nghiệp, giúp họ an tâm lao động, sản xuất.
Khi ốm đau sẽ được khám chữa bệnh và được quỹ bảo hiểm y tế chi trả phần lớn chi phí.
Tham gia bảo hiểm xã hội sẽ được hưởng lương hưu khi ốm đau thai sản, tai nạn lao động đều được hưởng chế độ trợ cấp theo quy định.
Chế độ bảo hiểm thất nghiệp sẽ bù đắp một phần thu nhập của người lao động khi bị mất việc làm, hỗ trợ người lao động học nghề, duy trì việc làm.
Tìm việc làm trên cơ sở đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Những quyền lợi khi tham gia hệ thống an sinh xã hội không những tạo sự tin tưởng đối với cá nhân người tham gia.
Mà còn tạo ra sự an tâm đối với các thành viên trong gia đình, giảm gánh nặng về tài chính khi người tham gia gặp tai nạn rủi ro. Tham gia bảo hiểm xã hội thì đi thăm khám cũng được chi trả tiền thuốc.
Thang viện phí với lại bớt gánh nặng về tài chính cho gia đình. Khi ốm đau thì thai sản tôi cũng được.
Đối với chủ doanh nghiệp, việc tham gia bảo hiểm xã hội sẽ giúp họ thu hút được lao động.
Bảo vệ và duy trì nguồn lao động, nhất là lao động có chất lượng, có tay nghề cao.
động viên khuyên các doanh nghiệp
Người lao động yên tâm công tác, lao động sản xuất kinh doanh.
Khi người lao động gặp ốm đau, tai nạn rủi ro, mất việc làm hoặc hết tuổi lao động.
Quỹ bảo hiểm xã hội sẽ thay thế đơn vị để chi trả các chế độ cho người lao động.
Chính vì vậy, nhiều doanh nghiệp, công ty cổ phần trên địa bàn đã chú trọng thực hiện tham gia hệ thống an sinh xã hội.
Đối với việc tổ chức tham gia bảo hiểm cho người công nhân.
Thì công ty cũng luôn luôn.
Hoàn chỉnh hồ sơ và triển khai đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp cho những công nhân lao động mới vào làm việc tại công ty.
Khi đủ điều kiện thì là công ty sẽ hoàn chỉnh hồ sơ để tổ chức đóng bảo hiểm cho người lao động.
Công ty cổ phần cấp thoát nước Bắc Cạn, hiện nay đơn vị này có hơn 90 lao động, 100% lao động và thực hiện đóng nộp hàng tháng theo quy định.
Về vấn đề bảo hiểm.
Thì là chúng tôi cũng tuân theo đúng quy định của pháp luật.
Khi có luật mới hoặc là nghị định ra đời mới.
Thì chúng tôi đều giao cho bộ phận công đoàn hoặc là đoàn thanh niên và cũng tổ chức tuyên truyền tại các cuộc họp giao ban.
Thì để thông báo rõ cho mọi người là biết là đối với luật này, thông tư này.
Thì mọi người được hưởng những gì và nghĩa vụ của mọi người là phải nộp như thế nào.
Bởi vì cái bảo hiểm này thì nó liên quan đến chính sách và quyền lợi của người lao động.
Nên thực ra người lao động khi được tuyên truyền họ rất hiểu và cũng rất là ủng hộ.
Quyền lợi khi tham gia bảo hiểm xã hội là rất thiết thực.
Nhưng trên thực tế, vẫn còn một số doanh nghiệp ngoài quốc doanh chưa đăng ký tham gia đóng nộp bảo hiểm xã hội.
Hoặc đăng ký tham gia không đủ số người theo quy định.
Nguyên nhân chủ yếu là do nhận thức về chính sách bảo hiểm xã hội của chủ sử dụng lao động.
Và người lao động tại các đơn vị này còn hạn chế.
Chủ doanh nghiệp chưa thực sự quan tâm đến quyền lợi, chế độ chính sách bảo hiểm xã hội đối với người lao động.
Người lao động chưa nhận thức đầy đủ về vai trò ý nghĩa của chính sách bảo hiểm xã hội.
Hoặc biết rõ chủ sử dụng lao động cố tình làm sai, nhưng vì sợ mất việc làm.
Nên không chủ động yêu cầu các chủ doanh nghiệp đóng bảo hiểm xã hội cho mình khi ký hợp đồng lao động.
Bên cạnh đó, nhiều đơn vị doanh nghiệp trốn tránh trách nhiệm đóng bảo hiểm xã hội đối với người lao động.
Dưới nhiều hình thức như không đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người lao động.
Hoặc ký hợp đồng mùa vụ ngắn hạn.
Các doanh nghiệp thường biện minh do sản xuất nhỏ lẻ, hoạt động không ổn định, sản phẩm không tiêu thụ được.
Không đủ sức cạnh tranh dẫn đến chây ỉ, trốn đóng nợ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người lao động.
Đây là tình trạng diễn ra khá phổ biến trong nhiều năm qua, gây bức xúc, ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi người lao động.
Mặt khác, đa số các doanh nghiệp ngoài quốc doanh chưa có tổ chức công đoàn.
Hoặc nếu có cũng chưa phát huy được vai trò, hiệu quả chức năng, nhiệm vụ của mình để.

Hiệu lực quản lý nhà nước trên lĩnh vực này, kiên quyết xử lý các vi phạm.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan đơn vị, nâng cao vai trò của tổ chức công đoàn trong các doanh nghiệp.
Nhằm kịp thời phát hiện các vụ việc nợ đọng, trốn đóng bảo hiểm xã hội, vân vân.
Về giải pháp trước mắt thì đề nghị Ủy ban tỉnh nên có văn bản phê bình các doanh nghiệp, đơn vị để nợ đọng.
Và các doanh nghiệp phải có văn bản cam kết trả nợ, không tái phạm.
Để đảm bảo thực hiện nghiêm chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tại các doanh nghiệp ngoài quốc doanh.
Thời gian qua, cơ quan bảo hiểm xã hội đã tham mưu cho các cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp đồng bộ nhằm giải quyết tình trạng nợ đọng bảo hiểm của doanh nghiệp đối với người lao động.
Chú trọng công tác tuyên truyền, phổ biến chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tới chủ sử dụng lao động và người lao động qua nhiều hình thức trao đổi, đối thoại, phát tờ rơi, tờ gấp, v.v.
Cơ quan bảo hiểm xã hội cũng phân công cán bộ chuyên quản thu bảo hiểm xã hội bám sát đơn vị sử dụng lao động.
Để đôn đốc thu, phối hợp thực hiện công tác kiểm tra liên ngành, việc chấp hành chính sách bảo hiểm của từng doanh nghiệp đối với người lao động.
Thực hiện các biện pháp quản lý thu, xử lý thu hồi nợ đọng bảo hiểm xã hội, đặc biệt là sự vào cuộc của Đảng ủy khối doanh nghiệp.
Cấp ủy cấp trên trực tiếp của các tổ chức cơ sở đảng trong khối doanh nghiệp và Liên đoàn Lao động tỉnh, cơ quan đại diện.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Trong thời gian tới thì Đảng ủy khối doanh nghiệp sẽ tiếp tục là phối hợp cùng với Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Thực hiện tốt cái mối quan hệ công tác phối hợp trong về cái công tác về cái thực hiện cái bảo hiểm xã hội.

trong thời gian tới đảng ủy khối doanh nghiệp sẽ tiếp tục phối hợp cùng với bảo hiểm xã hội

Trước thực trạng trên, rất cần sự vào cuộc chung tay của các ngành chức năng liên quan với cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh để thực hiện tốt chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế nhằm ổn định đời sống của người lao động. Có như vậy thì doanh nghiệp mới ổn định phát triển.
Và chỉ khi nào người sử dụng lao động thực sự quan tâm đến quyền lợi của người lao động thì mới có một đội ngũ lao động tận tâm yêu nghề, an tâm cống hiến hết mình vì sự phát triển của doanh nghiệp.
Vâng thưa quý vị, sau đợt nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Người lao động ở khắp nơi trên cả nước đang bắt đầu trở lại với nhịp sản xuất thường ngày.
Chúng tôi mong rằng các đơn vị doanh nghiệp sẽ có một năm kinh doanh hiệu quả, những người lao động sẽ được bảo đảm các chế độ phúc lợi xã hội.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Xin kính chúc quý vị và các bạn có một năm làm việc mạnh khỏe, bình an và hạnh phúc.